Mọi người rất mệt mỏi. Nhiều người dân.
Tại thôn Lai Hạ Trung vẫn chưa.
Hết bàng hoàng, bà Nguyễn Thị Ca.
Tuổi, hàng xóm nhà bà Thắng.
Nói rằng, tôi sống từng ngày.
Tuổi mà chưa thấy sự việc nào đau lòng.
Đến như thế, vợ chồng ông Sản.
Bà Thắm trước giờ luôn sống hòa thuận.
Cùng con cái, chưa bao giờ tôi thấy.
Gia đình họ to tiếng với nhau.
Nhìn hai cô con gái đó hiếu thảo với bố mẹ.
Chúng tôi vẫn hay nói đùa.
Đấy, cần gì cứ phải là có thằng.
Chống gậy làm gì, đẻ con gái.
Sau này chúng nó chăm chả.
Bằng mấy con dâu à?
Chứng kiến sự việc chưa từng có trong thôn.
Anh Lê Đức Mờ buồn rầu chia sẻ.
Chẳng ai biết nguyên nhân vì sao.
Là dẫn đến việc các con các cháu ông Sản.
Tử vong, nhưng chúng tôi cứ thắc mắc.
Một điều là tại sao tất cả cùng.
Ăn thức ăn giống nhau mà lại chỉ có.
5 người bị ngộ độc. Nhưng dù là.
Nguyên nhân gì đi chăng nữa thì nỗi đau này.
Cũng là quá lớn đối với vợ chồng ông Sản.
Có hai đứa con gái, giờ.
Thì chúng đã bỏ đi cả hai.
Những ngày tháng sau này không biết ông bà ấy.
Sẽ sống như thế nào đây?
Liên quan đến vụ việc, lãnh đạo huyện.
Kim Động cho hay, các đơn vị chuyên môn.
Của Bộ Công an, Bộ Y tế đang phối hợp.
Với công an tỉnh và công an huyện để.
Khẩn trương điều tra nguyên nhân dẫn đến.
Cái chết của các nạn nhân.
Công an tỉnh Hưng Yên cho biết, nguyên nhân.
Của vụ việc đau lòng này vẫn đang được.
Cơ quan chức năng tiếp tục xác minh điều tra.
Chưa có kết luận cuối cùng.
Dù rằng còn rất nhiều lời đồn thổi.
Tuy nhiên, hàng xóm láng giềng sống chung vách.
Cũng một mực phủ nhận mâu thuẫn.
Cho rằng ông bà Sản sống có tình có lý.
Không hề có tai tiếng.
Bạn nghĩ gì về bữa ăn kinh hoàng này?
Xin hãy để lại bình luận phía dưới.
Những tin tức mới nhất về vụ việc.
Sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Xin chào và hẹn gặp lại ở những bản tin tiếp theo.